Một nghiên cứu mới đây từ Học viện Bách khoa Rensselaer, Hoa Kỳ đã chỉ ra rằng.
Trà xanh là một thức uống phổ biến trên toàn thế giới và theo truyền thống được sử dụng như một loại thảo dược.
Để điều trị nhiều bệnh như ngăn ngừa tiểu đường, béo phì, ung thư và các bệnh tim mạch.
P53 có một số chức năng chống ung thư nổi tiếng, bao gồm ngăn chặn sự phát triển của tế bào.
Để cho phép sửa chữa DNA, kích hoạt quá trình sửa chữa DNA và bắt đầu quá trình chết tế bào.
Theo chương trình được gọi là apoptosis nếu tổn thương DNA không thể được sửa chữa.
Một đầu của protein được gọi là vùng đầu N có hình dạng linh hoạt và do đó có thể phục vụ.
Một số chức năng tùy thuộc vào sự tương tác của nó với nhiều phân tử.
EGCG là một chất chống oxy hóa tự nhiên, có nghĩa là nó giúp phục hồi những tổn thương gần như liên tục.
Gây ra bởi quá trình chuyển hóa oxy được tìm thấy nhiều trong trà xanh.
Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng sự tương tác giữa EGCG và P53 giúp bảo vệ protein khỏi bị thoái hóa.
Thông thường, sau khi được sản xuất trong cơ thể, P53 nhanh chóng bị phân hủy khi vùng đầu cuối N.
Tương tác với một protein được gọi là MDM2.
Chu kỳ sản xuất suy thoái thường xuyên này giữ mức P53 ở một hằng số thấp.
Ngoài ra, cả EGCG và MDM2 đều liên kết tại cùng một vị trí tại P53, miền N-terminal.
Vì vậy, EGCG cạnh tranh với MDM2.
Khi EGCG liên kết với P53, protein không bị phân hủy thông qua MDM2.
Vì vậy, mức độ P53 sẽ tăng lên khi tương tác trực tiếp với EGCG.
Và điều đó có nghĩa là có nhiều P53 hơn cho chức năng chống ung thư.
Đây là một tương tác quan trọng.
Phát hiện của các nhà nghiên cứu giúp giải thích cách GCG có thể thúc đẩy hoạt động chống ung thư của P53.
Mở ra cánh cửa để phát triển các loại thuốc có các hợp chất giống như EGCG.
Đồng thời, phát hiện cũng chỉ ra một mục tiêu mới cho việc khám phá thuốc điều trị ung thư ở người.
Trà xanh là một loại thức uống rất tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, nếu không sử dụng đúng sẽ lại gây hại.
Và dưới đây sẽ là những thời điểm tuyệt đối không nên uống trà xanh.
Một là không uống trà xanh ngay sau bữa ăn.
Thông thường, chúng ta hay uống trà xanh ngay sau bữa ăn.
Điều này sẽ không có lợi.
Nguyên nhân là do chất tanin có trong trà xanh có thể kết hợp với protein trong thực phẩm mà chúng ta ăn, gây khó tiêu, đầy bụng.
Tanin còn kết hợp với một số vitamin, khoáng chất như canxi, sắt có trong thức ăn gây kết tủa, khó hấp thu.
Do đó, cần tránh uống trà xanh ngay sau bữa ăn.
Thứ hai là không nên uống trà xanh khi còn quá nóng.
Nhiều người có thói quen uống trà xanh phải nóng, nhưng điều này cũng không có lợi.
Nguyên nhân là khi uống nước nóng sẽ làm hỏng lớp lót niêm mạc thực quản.
Từ đó tăng kích thích lặp đi lặp lại, tạo ra các hợp chất gây viêm, tăng nguy cơ ung thư thực quản.
Ở nước ta, trà xanh cũng là một loại uống được ưa thích và không thể thiếu.
Tuy nhiên, để bảo vệ thực quản, không nên dùng đồ uống quá nóng.
Hãy đợi nó nguội đến nhiệt độ vừa đủ để uống vẫn ngon mà không gây hại đến sức khỏe.
Thứ ba là không uống trà xanh khi bụng đói.
Một số người có thói quen uống trà xanh vào buổi sáng ngay sau khi thức dậy.
Điều này cũng không có lợi.
Caffeine có trong trà có thể tăng năng lượng cho bạn.
Nhưng uống khi bụng đói, nó sẽ gây ra phản ứng như buồn nôn, chóng mặt, khó chịu, căng thẳng.
Trà xanh có chứa chất chống oxy và polyphenol có thể làm tăng sản xuất axit dạ dày và làm rối loạn tiêu hóa.
Thời điểm lý tưởng nhất là dùng trà xanh giữa các bữa ăn hoặc sau bữa ăn, nhưng tránh dùng ngay sau khi ăn.
Thứ tư là không nên thêm mật ong vào trà xanh khi có nóng.
Thêm mật ong vào trà xanh giúp làm tăng hương vị.
Tuy nhiên, nếu bạn thêm mật ong khi trà còn nóng sẽ làm cho các chất dinh dưỡng của mật ong bị phá hủy.
Do đó, hãy để nhiệt độ của trà xanh giảm xuống, lúc này có thể thêm mật ong vào để uống.
Thứ năm là không nên uống thuốc với trà xanh.
Nhiều người uống thuốc bằng nước trà xanh, điều này có thể rất nguy hại vì thành phần hóa học có trong thuốc có thể tương tác bất lợi với các thành phần có trong trà xanh.
Do đó, bạn nên uống thuốc với nước trắng đun sôi để nguội.
Thứ sáu là không nên uống nhiều trà xanh trong ngày.
Trà xanh tốt cho sức khỏe nhưng không có nghĩa là uống càng nhiều càng tốt.
Nên dùng 2 đến 3 tách trà trong chế độ ăn uống hàng ngày sẽ mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Nếu uống quá nhiều trà xanh có thể dẫn đến thiếu sắt.
Nguyên nhân là do chất tanin có trong trà xanh có thể cản trở khả năng hấp thụ chất sắt của cơ thể.
Cũng giống như cà phê, trà xanh cũng chứa caffeine.
Sử dụng quá nhiều caffeine trong ngày có thể gây ra tác dụng phụ có hại bao gồm đau đầu, uể oải, lo lắng, cáu kỉnh.
Vì vậy, dùng trà điều độ hàng ngày là rất quan trọng, nên dùng 2 đến 3 cốc mỗi ngày.
Thứ bảy là nên uống trà khi nghỉ ngơi, thư giãn.
Khi đến văn phòng, nơi làm việc, chúng ta có thói quen là pha trà rồi uống vào đầu giờ làm việc.
Tuy nhiên, làm như vậy là không khoa học, uống trà khi nghỉ ngơi mới là cách tốt nhất.